Sáng 24 tháng 9, Đại hội đại biểu Đảng bộ thành phố Cần Thơ lần thứ 14 nhiệm kỳ 2020-2025 đã chính thức khai mạc.
Với chủ đề nâng cao năng lực lãnh đạo, sức chiến đấu của Đảng bộ, phát huy sức mạnh tổng hợp.
Xây dựng phát triển thành phố Cần Thơ sớm trở thành trung tâm động lực vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Đồng chí Nguyễn Thị Kim Ngân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Quốc hội đã đến dự và chỉ đạo hội nghị.
Cùng dự có đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Phát biểu chỉ đạo đại hội, đồng chí Nguyễn Thị Kim Ngân đánh giá cao những thành tựu mà Cần Thơ đạt được trong nhiệm kỳ qua.
Hoàn thành và hoàn thành vượt mức 13 trên 13 chỉ tiêu nghị quyết Đại hội Đảng bộ thành phố lần thứ 13.
Tốc độ tăng trưởng kinh tế vượt chỉ tiêu nghị quyết với mức bình quân tăng 7,53% một năm.
Mô hình tăng trưởng từng bước được chuyển đổi theo hướng nâng cao giá trị gia tăng, chất lượng và hiệu quả.
Đóng góp tích cực vào sự phát triển chung của vùng đồng bằng sông Cửu Long và cả nước.
Đồng chí Nguyễn Thị Kim Ngân cũng lưu ý.

Cường cạnh tranh chiến lược. Sự gia.
tồn tại trên có những nguyên nhân khách quan và chủ quan
tại đại hội đồng chí nguyễn thị kim ngân đề nghị các đại biểu thảo luận sâu
phân tích kỹ những nguyên nhân chủ quan để tìm ra giải pháp khắc phục hiệu quả
tạo ra sức bật mới cho bước phát triển sắp tới của thành phố cần thơ